Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, chiều nay, đoàn chủ nhiệm quân y, quân đội Vương quốc Anh và Bắc Ireland do Thiếu tướng Martin Bricknell dẫn đầu đã có buổi làm việc chia sẻ kinh nghiệm với cán bộ, y bác sĩ Bệnh viện Quân y 354 về lực lượng quân y sẽ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trước đó, trong buổi làm việc với Cục Quân y và Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam ngày 19 tháng 1, hai bên đã thống nhất được một số nội dung hợp tác quan trọng trong thời gian tới.
Thiếu tướng Martin Bricknell cũng chia sẻ một số kinh nghiệm của quân đội Anh trong triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình, trong đó có quá trình chuẩn bị nhân lực, trang bị, huấn luyện tiền triển khai, đặc biệt là kinh nghiệm chỉ huy điều hành bệnh viện dã chiến cấp 2.
Đến nay, Việt Nam đã hoàn tất về công tác chuẩn bị nhân sự, huấn luyện tiền triển khai, đào tạo ngoại ngữ. Việc trang bị cho bệnh viện cũng đang được tiến hành để phục vụ đoàn công tác của Liên Hợp Quốc tới Việt Nam, kiểm tra và đánh giá mức độ sẵn sàng của Việt Nam trước khi triển khai tới phái bộ.
Thiếu tướng Martin Bricknell đánh giá cao công tác chuẩn bị của Việt Nam và bày tỏ tin tưởng rằng với bề dày kinh nghiệm về công tác quân y, khả năng thích ứng kỷ luật cao của cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 của Việt Nam sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.